Một vụ tai nạn xảy ra trên quốc lộ 20 đoạn qua đèo Bảo Lộc, tỉnh Lâm Đồng.
Chiếc xe tải đang đổ đèo Bảo Lộc thì bị lật va chạm với xe khách đang lên đèo.
Và hậu quả nhiều người bị thương, cả hai xe hư hỏng nặng và đèo Bảo Lộc ách tắc hai chiều trong thời gian ngắn.
Vào khoảng 12 rưỡi trưa ngày hôm nay tại km 99 trên quốc lộ 20 qua đèo Bảo Lộc thuộc địa phận thị trấn Đạ Mơ Ri, huyện Đạ Huoai.
Xe tải chở phế liệu mang biển kiểm soát Đồng Nai đang đổ đèo Bảo Lộc và chạm với xe khách đang lên đèo.
Xe tải bị lật nghiêng nằm chắn ngang đường khiến phế liệu đổ tràn xuống đường.
Xe khách bị ép dựa vào vách núi khiến toàn bộ kính xe bên phụ bị vỡ nát.
Vụ tai nạn làm ít nhất 5 người bị thương, trong đó có tài xế xe tải và 4 hành khách đi trên xe khách.
Đèo Bảo Lộc kẹt cứng cả hai chiều, nhiều phương tiện dồn ứ kéo dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông trạm Madaway và công an huyện Đạ Huoai, công an thị trấn Đạ Mơ Ri.
Cùng dân quân bảo vệ dân phố đã có mặt điều tiết giao thông, đồng thời triển khai các biện pháp cứu hộ giải phóng hiện trường.